Tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện phối hợp với Đoàn Thanh niên trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5.
Đã tổ chức chương trình Chiến dịch vận động hiến máu tình nguyện Tết Mậu Tuất và Lễ hội Xuân Hồng năm 2015.
Hoạt động hiến máu lễ hội Xuân Hồng nhằm góp phần thay đổi nhận thức của cán bộ, người dân về hiến máu.
Và hình thành thói quen hiến máu vào mỗi dịp đầu năm mới, đồng thời khắc phục tình trạng thiếu máu dịp Tết Nguyên đán.
Trên tinh thần của Ngày hội Xuân Hồng năm nay, hơn 500 đoàn viên của trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân năm đã nhiệt tình tham gia đăng ký hiến máu.

Tưởng là đoàn viên thanh niên trên các địa bàn tỉnh sẽ tham gia cùng với hiến máu để cứu người. Đây là lần thứ hai em tham gia hiến máu và mỗi khi mà có việc đột xuất là cần phải tham gia hiến máu thì em hoàn toàn sẵn sàng.
Bởi vì đây là việc làm có ích cho cộng đồng.
Trong buổi khai mạc chương trình lễ hội Xuân Hồng tại trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5 đã thu về hơn 500 đơn vị máu.
Qua đây thể hiện trách nhiệm, tình cảm và nghĩa cử cao đẹp của cán bộ, đoàn viên, thanh niên.
Trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân năm đối với cộng đồng và xã hội.
Đồng thời thể hiện tốt việc học tập quán triệt và thực hiện sâu sắc 6 điều Bác Hồ dạy đối với lực lượng công an nhân dân.